Kinh tế xã hội 9 tháng đầu năm, tình hình xây dựng nông thôn mới, phát triển kinh tế tập thể và nâng cao hiệu quả hoạt động của các công ty nông lâm nghiệp trên địa bàn. 9 tháng đầu năm 2019, tình hình kinh tế xã hội của tỉnh Đắk Lắk chuyển biến tích cực.
Tổng sản phẩm xã hội GRDP ước đạt trên 36.000 tỷ đồng, tăng gần 7% so với cùng kỳ năm trước.
Huy động vốn đầu tư xã hội ước đạt trên 24 tỷ đồng, tăng gần 21% so với cùng kỳ năm trước.
Toàn tỉnh hiện có 43 xã đạt chuẩn nông thôn mới, đạt tỷ lệ trên 28%, có khoảng 5.000 tổ hợp tác với 60.000 thành viên.
Có 369 hợp tác xã đang hoạt động và 90 hợp tác xã ngừng hoạt động, có 25 công ty nông lâm nghiệp thực hiện sắp xếp đổi mới.
Đánh giá cao kết quả của tỉnh đạt được trong 9 tháng qua, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đề nghị lãnh đạo tỉnh giải thích thêm một số nội dung như.
Quy chế hoạt động của các tổ hợp tác, việc triển khai chính sách xây dựng nông thôn mới tại các thôn bản, chương trình mỗi xã một sản phẩm.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu tỉnh cần làm rõ về việc chuyển biến, đổi mới các công ty nông lâm nghiệp sau sắp xếp.
Chuyển đổi từ công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thành hai hoặc nhiều thành viên, tình trạng tranh chấp, lấn chiếm đất.
Thưa quý vị, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh vừa phối hợp với Tỉnh ủy Thanh Hóa tổ chức hội thảo khoa học cấp bộ với chủ đề.
Xây dựng trường chính trị chuẩn đáp ứng yêu cầu đổi mới công tác đào tạo, bồi dưỡng cán bộ và nghiên cứu khoa học trong giai đoạn hiện nay.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh đã tham dự và phát biểu tại hội thảo.
Hơn 80 tham luận tại hội thảo tập trung làm sáng tỏ vị trí, vai trò của công tác cán bộ, chiến lược cán bộ, những yêu cầu đặt ra trong đổi mới công tác đào tạo, bồi dưỡng cán bộ.
Hội thảo đề xuất những giải pháp về xây dựng đội ngũ nhân sự cho hệ thống trường chính trị cấp tỉnh, quản lý hoạt động nghiên cứu, đào tạo bồi dưỡng để đáp ứng nhiệm vụ đặt ra.
Từ kết quả của hội thảo, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh và các cơ quan trung ương sẽ hoàn thiện bộ tiêu chí trường chính trị chuẩn và quy trình công nhận trường chính trị chuẩn để tiếp tục trình Ban Bí thư.

Thưa quý vị, vừa qua, Quỹ Bảo trì Đường bộ Việt Nam đã cấp trên 5,2 tỷ đồng để tiến hành xử lý điểm đen tại đèo Pha Đin thuộc tuyến quốc lộ 6 trên địa phận huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Việc xử lý điểm đen này sẽ giúp tuyến đường thông thoáng hơn, các lái xe dễ quan sát hơn và từ đó giảm thiểu tai nạn giao thông trên cung đường này.
Theo đó, tại điểm đen thuộc km 365+350 trên đèo Pha Đin, công ty cổ phần đường bộ 226 sẽ tiến hành cắt cua, bạt mái gần 34.000 mét khối đất đá.
Đồng thời thảm nhựa mặt đường, đổ bê tông rãnh, hệ thống cống và sơn phản quang.
Đến thời điểm này, công ty đã cơ bản hoàn thành phần đào đắp đất đá trên mái ta luy dương để thảm nhựa mặt đường trong thời gian tới.
Dự kiến hoàn thành xử lý điểm đen trong tháng 10 năm nay.
Việc xử lý các điểm đen trên đèo Pha Đin tại quốc lộ 6 thuộc địa phận Điện Biên và quốc lộ 279 tạo tầm nhìn thông thoáng, hạn chế nhiều tai nạn giao thông.
Đặc biệt là các xe trọng tải lớn di chuyển trong điều kiện thời tiết có nhiều mưa và sương mù, bảo đảm an toàn trong vận chuyển khách, hàng hóa trên hai tuyến quốc lộ này.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa yêu cầu các đơn vị kinh doanh vận tải kiểm tra và xử lý nghiêm lái xe vi phạm thông qua thiết bị giám sát hành trình.
Nhằm thực hiện hiệu quả các giải pháp giữ gìn trật tự an toàn giao thông và kiềm chế tai nạn giao thông.
Sở Giao thông Vận tải cũng yêu cầu các đơn vị cần thường xuyên kiểm tra và kịp thời khắc phục những hư.
Hỏng thiết bị giám sát hành trình để phục vụ công tác kiểm tra, giám sát kiểm tra, nhắc nhở và xử lý nghiêm các trường hợp lái xe vi phạm thông qua hệ thống giám sát hành trình.
Các đơn vị phải khắc phục triệt để những hư hỏng của thiết bị giám sát hành trình.
Trường hợp vi phạm không truyền dữ liệu do đơn vị cung cấp dịch vụ thiết bị giám sát hành trình, doanh nghiệp vận tải phải liên hệ để có biện pháp khắc phục ngay.
Việc này phải báo cáo về Sở Giao thông Vận tải và phải nêu rõ thời hạn khắc phục.
Thưa quý vị, nhằm giảm tình hình tội phạm hình sự trên địa bàn thủ đô, Công an thành phố Hà Nội đang triển khai kế hoạch mở đợt cao điểm tấn công.
Chấn áp tội phạm hình sự, tập trung đấu tranh tội phạm cướp, cướp giật, trộm cắp tài sản. Kế hoạch này triển khai từ ngày hôm nay 15 tháng 9 đến ngày 14 tháng 11.
Theo Công an thành phố Hà Nội, trong 8 tháng đầu năm 2019, tình hình tội phạm hình sự trên địa bàn thành phố gia tăng và diễn biến phức tạp.
Tăng 126 vụ, tức tăng 4,2.
So với cùng kỳ năm 2018, nổi lên là hoạt động của tội phạm trộm cắp tài sản, cướp giật tài sản tăng 17 vụ, tăng 10,6.
Mặc dù có nhiều nỗ lực nhưng một số đơn vị công an cấp cơ sở vẫn còn nhiều hạn chế nên hiệu quả đấu tranh phòng chống tội phạm cướp, cướp giật, trộm cắp tài sản chưa cao.
Để đảm bảo tình hình an ninh trật tự từ nay đến cuối năm, Công an Hà Nội yêu cầu các đơn vị chủ động làm tốt công tác nắm tình hình, áp dụng các biện pháp phòng ngừa đấu tranh có hiệu quả với tội phạm hình sự.
Tập trung là tội phạm cướp, cướp giật, trộm cắp tài sản, vận động các tầng lớp nhân dân tích cực tham gia vào việc phát hiện, bắt giữ và cung cấp các thông tin về các ổ nhóm tội phạm trộm cắp, cướp, cướp giật tài sản. Phòng Cảnh sát Đường thủy Công an tỉnh An.

công an hà nội yêu cầu các đơn vị chủ động làm tốt công tác nắm tình hình áp dụng các biện pháp phạm trộm cắp tài sản vận động các biện pháp phạm trộm cắp tài sản vận động các biện pháp phạm